Và các bạn theo dõi bản tin nhanh tối ngày 7 tháng 3. Thưa quý vị và các bạn, lực lượng thuộc Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng Việt Nam, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Cục Cảnh sát chống ma túy Bộ An ninh Lào vừa phá thành công chuyên án, bắt hai đối tượng, thu giữ 600.000 viên ma túy tổng hợp, 36 bánh heroin và một.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra vào ngày 10 tháng 6 năm 2018 trên tuyến quốc lộ 1A, khu vực cầu Nam thuộc địa bàn xã Hòa Minh và thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Theo cáo trạng, ngày 10 tháng 6 năm 2018, 15 đối tượng đã có hành vi hô hào phá phách, dùng các hung khí, gạch đá, đoạn cây ném vào lực lượng công an.
Đang làm nhiệm vụ, đập phá gây nhiều thiệt hại xe mô tô, ô tô các loại, chặn phương tiện tham gia giao thông gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 1A và khu vực cầu.
Hành vi của các đối tượng kéo dài từ 8 giờ đến 23 giờ mùng 10 tháng 6. Mặc dù trong khoảng thời gian này, các ban ngành chức năng, lực lượng công an đã vận động, giải thích, ngăn chặn và yêu cầu giải tán.
Nhưng các đối tượng vẫn không chấp hành mà còn tiếp tục la lối tấn công vào lực lượng cảnh sát cơ động, làm bị thương nhiều cán bộ chiến sĩ công an đang thi hành nhiệm vụ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 40 năm 6 tháng cho 15 bị cáo về các tội gây rối trật tự.
Công cộng. Riêng bị cáo Đặng Ngọc Tấn nhận mức án 7 năm tù và Nguyễn Văn Hiếu 6 năm tù do cộng với mức hình phạt của phiên tòa trước đây.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 13 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Việt Cường, sinh năm 1978, tên gọi khác là Châu Việt Cường, thường trú tại phường Mông Dương, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh về tội giết người.
tội giết người
Cùng ra tòa với Châu Việt Cường trong vụ án này còn có Phạm Đức Thế bị phạt 7 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ 0 giờ ngày 4 tháng 3 năm 2018 đến 10 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3 năm 2018, Châu Việt Cường cùng Đoàn Quý Nguyên, tức ca sĩ Nam Khang, đến chơi nhà Phạm Đức Thế, thuê tại căn hộ ở quận Ba Đình, Hà Nội.
Nguyên đã rủ thêm bạn là Đỗ Phượng Anh và Trần Mỹ Huyền đến nhà Thế. Tại đây, tất cả đã 3 lần cùng nhau sử dụng ma túy tổng hợp ketamin. Sau đó Nguyên về trước.
Đến khoảng 8 giờ ngày 5 tháng 3 năm 2018, Cường và chị Huyền bị ảo giác ma túy. Cường đã nhét tổng cộng 33 nhánh tỏi vào trong khoang miệng của chị Huyền khiến nạn nhân tử vong vì ngạt.
Khi lực lượng công an phường Cống Vị, quận Ba Đình đưa Cường và Thế về trụ sở làm việc, đã phát hiện và thu giữ trong ví của Thế có hơn 1,3 gam ma túy tổng hợp ketamin do Thế cất giấu để sử dụng.
Tuy đang trong quá trình bị khởi tố và được cho tại ngoại, bị cáo Phạm Văn Phận sinh năm 1989, trú tại xã Khánh.
Hải, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vẫn tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Phạm Văn Phận về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng việc các chủ tàu tại cửa biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời do cho Phận mượn tiền trước, sau đó đi theo ghe sẽ trừ lại.
Phận đã chủ động liên hệ và chiếm đoạt số tiền 14,5 triệu đồng của hai chủ ghe, sau đó bỏ trốn thì bị bắt.
Phạm Văn Phận đang bị công an huyện Trần Văn Thời khởi tố về hành vi trên nhưng được cho tại ngoại thì lại tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 3 năm tù giam cho hai lần phạm tội của Phạm Văn Phận. 19.
Đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu ruộng thuộc xã Thành Hải, thành phố Phan Rang Tháp Chàm vừa bị đội cảnh sát điều tra hình sự công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Phối hợp với công an xã Thành Hải.
Tỉnh Ninh Thuận bắt quả tang.
Lực lượng công an đã tạm giữ gần 70 triệu đồng, 20 điện thoại di động, 24 xe máy, hai con gà cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan công an cho biết 19 đối tượng này đa phần thường trú tại địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Chàm, thường xuyên tụ tập đến các điểm đá gà để cá độ ăn tiền với mức cược từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng một lần cược.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.